Tại Hà Nội, Liên hiệp Hội về người khuyết tật Việt Nam đã tổ chức lễ ra mắt tạp chí điện tử Đồng hành Việt.
Đây là trang thông tin dành cho người khuyết tật Việt Nam, trong đó có các hoạt động trợ giúp bảo vệ người khuyết tật và phản biện các chính sách liên quan.
Đây là trang thông tin điện tử dành cho người khuyết tật Việt Nam, có chức năng nhiệm vụ đăng tải các chính sách, chủ trương của Đảng, Nhà nước dành cho người khuyết tật.
Đồng thời là diễn đàn nghiên cứu, trao đổi chính sách, kinh nghiệm hoạt động của các cấp, các ngành, tổ chức và mọi người trong và ngoài nước.
Về các vấn đề sự kiện liên quan đến người khuyết tật trên tất cả các lĩnh vực của xã hội, nhất là các hoạt động trợ giúp, bảo vệ, phản biện chính sách liên quan đến người khuyết tật.
Chúng tôi rất muốn là kể cả cái cuộc sống của những người khuyết tật ở cơ sở mà cần cái đề xuất gì.
Thì trên tạp chí thể hiện cái điều đó, thì Liên hiệp hội sẽ tổng hợp cái điều đó chuyển đến mặt trận.
Hay là chuyển đến các cái.
Cơ quan thực hiện chính sách của Đảng, Nhà nước, mục tiêu là gì?
Chúng tôi muốn là mang đến hạnh phúc cho người khuyết tật từ việc làm, tiếp cận với giáo dục, tiếp cận với y tế, tiếp cận với cuộc sống mà của những người bình thường xung quanh ấy.
Tạp chí điện tử Đồng hành Việt mang ý nghĩa cộng đồng xã hội, đồng hành cùng người khuyết tật trong hành trình phát triển chung của đất nước.
Qua đó góp phần nâng cao năng lực, nhận thức, tạo môi trường bình đẳng, thúc đẩy sự hòa nhập của người khuyết tật vào các hoạt động xã hội.
Khẳng định sự bình đẳng giữa con người với con người.